Ngày 7 tháng 9 tại Phú Yên đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Phú Yên lần thứ ba năm 2000.
Dự đại hội có 250 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 58.000 đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Là tỉnh thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ, Phú Yên có 31 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Phần lớn là đồng bào dân tộc Ba Na, Ê Đê, Trăm Hờ Roi, tập trung chủ yếu ở ba huyện miền núi là Đồng Xuân, Sơn Hòa và Sông Hinh.
Đến nay, 100% xã miền núi của tỉnh Phú Yên đã có đầy đủ các công trình điện, đường, trường, trạm y tế.
Chất lượng giáo dục vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi được nâng lên.
Quy mô trường lớp, các bậc học vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng mở rộng.
Công tác bảo tồn phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc được quan tâm.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng bằng khen cho hai tập thể là nhân dân xã Xuân Lãnh, huyện miền núi Đồng Xuân.
Và nhân dân buôn Quang Dù, xã Đức Bình Tây, huyện miền núi Sông Hinh.
Vì đã có thành tích trong xây dựng phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ năm 2014 đến năm 2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.